Công an huyện Xuân Lộc, tỉnh Đồng Nai đang hoàn tất hồ sơ để tiến hành xử lý vi phạm đối với Trương Văn Giảng.
Chú tỉnh Phú Yên, Liêu Vàng, chú tỉnh Sóc Trăng và Đinh Văn Hào, chú tỉnh Hòa Bình về hành vi khai thác tài nguyên khoáng sản trái phép.
Trước đó ngày 17 tháng 10, Công an huyện Xuân Lộc phát hiện tại thửa đất số 64, 66 tờ 18 và thửa đất 27 tờ.
Bản đồ 17 thuộc ấp Bình Hòa, xã Xuân Phú, huyện Xuân Lộc diễn ra tình trạng khai thác đá trái phép nên đã tiến hành kiểm tra.
Bắt quả tang đối tượng Giảng và Vàng đang có hành vi sử dụng hai xe máy đào để đào đá từ độ sâu 5 mét dưới đất lên bề mặt.
Ngay sau đó, công an huyện phát hiện Hào điều khiển xe ô tô tải đang lưu thông trên đường liên xã Xuân Phú, Xuân Thọ.
Cách hiện trường khai thác đá khoảng 500 mét. Trên xe lúc này có 4 viên đá xanh, tổng trọng lượng gần 12 tấn.
Làm việc với lực lượng chức năng, Hào khai đã sử dụng xe tải chở đá từ điểm khai thác đá trái phép đến nơi tiêu thụ thì bị bắt giữ.
Hiện công an huyện đã yêu cầu tạm dừng tất cả các hoạt động khai thác, tạm giữ phương tiện, tăng vật vi phạm để tiếp tục điều tra, xử lý theo quy định.